Theo thống kê từ Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tính đến cuối tháng 6, tổng diện tích canh tác nông nghiệp đang bị hạn hán, thiếu nước.
Toàn khu vực Trung Bộ là hơn 19 hectare, tập trung chủ yếu ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Dự báo đến cuối mùa khô sẽ có khoảng hơn 52.000 ha diện tích nông nghiệp bị hạn hán, thiếu nước.
Tại tất cả các tỉnh, diện tích hạn hán thiếu nước sẽ tăng so với hiện tại.
Cụ thể Thanh Hóa 10.000 ha, Nghệ An 22.000 ha, Hà Tĩnh 1.200 ha, Quảng Bình 4.500 ha.
Quảng Trị 2.900 ha, Thừa Thiên Huế 2.580 ha, Bình Định 9.000 ha.
Bên cạnh thiếu mưa, nền nhiệt độ trong khu vực Trung Bộ cũng rất cao.
Từ đầu tháng 6 năm 2019 đến nay, nắng nóng xảy ra liên tục trên diện rộng với nền nhiệt độ từ 37 đến 40 độ C.
Có những nơi lên tới 41 độ C, kết hợp với gió phơn Tây Nam nên bốc hơi trong khu vực rất lớn.
Mới đây, để chủ động cấp nước cho sản xuất nông nghiệp vụ hè thu năm 2019, phòng chống hạn hán thiếu nước, ngập úng.
Tổng cục Thủy lợi đã có hướng dẫn, cảnh báo và hỗ trợ các địa phương thực hiện các giải pháp phòng chống hạn hán.
Xâm nhập mặn, ngập lụt, úng, bảo đảm cấp nước cho sản xuất nông nghiệp vụ hè thu năm 2019.